Trước những diễn biến phức tạp do xung đột vũ trang ở Ukraine ảnh hưởng tới người dân Việt Nam sinh sống, học tập và làm việc tại đây.
Chính phủ đã phê duyệt chủ trương tổ chức chuyến bay đưa người Việt có nhu cầu về nước.
Lúc 19 h 35 phút ngày 7 tháng 3 theo giờ địa phương, chuyến bay giải cứu đầu tiên chở người sơ tán từ Ukraine đã cất cánh từ sân bay quốc tế ở thủ đô Bucharest của Rumani.
Dự kiến hạ cánh xuống sân bay Nội Bài vào lúc 11 h 30 phút ngày 8 tháng 3 theo giờ Hà Nội.
Đây là chuyến bay sơ tán đầu tiên của hãng hàng không quốc gia Việt Nam, Vietnam Airlines, chở tổng cộng 287 kiều bào sơ tán từ Ukraine.
Và nhiều hơn 4 người so với dự kiến ban đầu. Đặc biệt, trong chuyến bay giải cứu này có 71 cháu dưới 12 tuổi, trong đó có 14 cháu dưới 2 tuổi.
Cho đến ngày 7 tháng 3, hiện số người Việt sơ tán từ Ukraine tới Bucharest đã có xu hướng giảm.
Tuy nhiên, sau chuyến bay đầu tiên, dự kiến sẽ còn một chuyến bay nữa từ Bucharest vào ngày 10 tháng 3 tới đây.